Thưa quý vị, Hà Nam vừa được vinh danh là điểm đến văn hóa địa phương hàng đầu thế giới.
Tại lễ trao giải du lịch thế giới được tổ chức tại thành phố Dubai.
Đây là lần đầu tiên Hà Nam được vinh danh ở một trong những hạng mục quan trọng của giải thưởng danh giá.
Được ví như giải Oscar của ngành du lịch.
Hà Nam được đánh giá là địa phương có nhiều di tích lịch sử văn hóa giá trị.
Nhiều danh thắng đẹp và làng nghề truyền thống.
Giàu tiềm năng phát triển du lịch tâm linh, sinh thái và ẩm thực.
Làng nghề như khu du lịch quốc gia Tam Trúc, chùa Địa Tạng Phi Lai, chùa Bà Đanh.
Các sản vật như cá kho Nhân Hậu, chuối ngự Đại Hoàng.
Năm 2023, lượng khách du lịch đến Hà Nam ước đạt 4,38 triệu lượt người.
Trong đó có 131.000 lượt khách quốc tế, doanh thu du lịch ước đạt 3.382 tỷ đồng.
Sáng nay đã diễn ra khai mạc triển lãm lưu động Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Triển lãm đã trưng bày nhiều tư liệu, văn bản, hiện vật, ấn phẩm và gần 100 bản đồ.
Là bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý chứng minh chủ quyền của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Những tư liệu khẳng định vững chắc độc lập chủ quyền.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, biển đảo, vùng trời của Tổ quốc.
Tôn trọng và tuân thủ luật pháp quốc tế.
Trong đó có Hiến chương và Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Liên minh Hợp tác xã tỉnh Thái Nguyên.
Đã hỗ trợ các hợp tác xã do phụ nữ làm chủ với tổng kinh phí hơn 17 tỷ đồng.
Các nội dung hỗ trợ gồm thành lập mới hợp tác xã, đưa lao động trẻ về làm việc.
Thuê và vận hành điểm giới thiệu sản phẩm, xúc tiến thương mại.
Tập huấn tuyên truyền, phổ biến pháp luật, liên kết sản xuất.
Thực hiện chương trình ô cốp phát triển du lịch.
Hiện Thái Nguyên có 120 hợp tác xã do phụ nữ làm chủ.
Góp phần giải quyết việc làm cho trên 2.900 lao động.
Với thu nhập bình quân đạt 5 triệu đồng một người một tháng.
Nuôi cá nước lạnh đang được Lai Châu quy hoạch thu hút các cá nhân, doanh nghiệp vào đầu tư.
Những sản phẩm từ cá nước lạnh đang dần trở thành một trong những động lực.
Thúc đẩy phát triển kinh tế ở các vùng cao Lai Châu.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau nhiều năm học hỏi kinh nghiệm, thuê chuyên gia tư vấn.
Đến nay, trang trại này đã có 23 bể to và 20 bể con.
Với khoảng 4 vạn con cá bao gồm cá thương phẩm và cá giống.
Với thị trường tiêu thụ rộng lớn, cá xuất ra không đáp ứng đủ nhu cầu thị trường.
Nên nhiều hộ dân đang mở rộng quy mô và diện tích. Thời gian đầu triển khai làm thì nói chung là gặp rất nhiều khó khăn.
Cái thứ nhất là về một là về nguồn vốn, cái thứ hai là về cái kinh nghiệm, cũng chỉ là theo kinh nghiệm rút ra từ cái nuôi cá truyền thống.
Lai Châu là tỉnh có nhiều suối với dòng chảy mạnh, nhiều rừng tự nhiên.
Nguồn nước dồi dào mát mẻ quanh năm.
Từ mô hình thử nghiệm ban đầu chỉ 50 mét khối.
Đến nay, Lai Châu đã phát triển diện tích nuôi cá nước lạnh lên trên 30.000 mét khối.
Để cung cấp cho thị trường trong nước và hướng tới xuất khẩu.
Lai Châu là một trong số ít các cái tỉnh mà có tiềm năng lợi thế về cái nguồn nước.
Khí hậu để phát triển nuôi cá nước lạnh.
Trong đó là tiềm năng chúng tôi được xác định ở đây đánh giá.
Đối với cái hình thức nuôi cá trên bể thì sẽ được tập trung ở các cái khu vực khe suối.
Bên cạnh đó thì cái tiềm năng phát triển nuôi cái đối tượng cá tầm trong lồng.
Trên cái lòng hồ thủy điện cũng là một cái tiềm năng lợi thế rất là lớn.
Với những chính sách hợp lý, tin rằng thời gian tới.
Lai Châu sẽ tiếp tục khai thác tiềm năng để phát triển thủy sản.
Nhất là nuôi cá nước lạnh.
Đó không chỉ là giải quyết việc làm.
Cho lao động nông thôn, tăng thu nhập cho bà con.
Mà còn khẳng định được thương hiệu riêng của tỉnh.
Với những sản phẩm nông nghiệp có giá trị kinh tế cao. Cuối bản tin như thường lệ sẽ là thông tin thời tiết tại một số địa phương. Xin.